Ngày 22 tháng 10, tỉnh Hưng Yên tổ chức hội nghị đối thoại với các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Về chuyên đề thuế và hải quan và biểu dương người nộp thuế tiêu biểu năm 2018.
Tại hội nghị, nhiều doanh nghiệp đã nêu những vướng mắc giữa doanh nghiệp với cơ quan thuế.
Cơ quan quản lý nhà nước ở tỉnh Hưng Yên về một số khoản thu liên quan đến đất đai.
Thông báo nợ thuế, cưỡng chế nợ đọng thuế, kiến nghị giảm mức thuế xuất nhập khẩu một số loại hàng hóa.
Nguyên vật liệu, góp phần nâng cao sức cạnh tranh hàng hóa của doanh nghiệp trên thị trường quốc tế.
Năm 2018, tổng thu ngân sách trên địa bàn tỉnh Hưng Yên đạt hơn 13.000 tỷ đồng, đạt 109,6% kế hoạch.
Chín tháng đầu năm 2019, thu ngân sách đạt hơn 10.000 tỷ đồng, đạt hơn 82% kế hoạch cả năm.
Tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Hưng Yên đã biểu dương hơn 100 tập thể cá nhân tiêu biểu.
Chấp hành tốt chính sách pháp luật thuế năm 2018.